Vào ngày 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng bị truy nã là Chấu Minh Cường, sinh năm 1993, về hành vi cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Theo hồ sơ, vào tháng 9 năm 2020, Cháu Minh Cường cùng đồng bọn đã thực hiện hành vi cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cường được nhận 20 triệu đồng tiền công khi chia số tiền cướp được rồi bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã đối với bị can Chấu Minh Cường.
Vào ngày 19 tháng 4, đối tượng Chấu Minh Cường bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Phù Ninh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Cường khai nhận khi biết lực lượng công an truy tìm, Cường đã bỏ trốn sang Campuchia sinh sống.
Tháng 1 năm 2022, Cường quay trở lại Việt Nam và sống lang thang qua nhiều tỉnh.
Vào đầu tháng 1 năm 2023 thì trở về sinh sống và làm thuê tại xã Phù Ninh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.